Dân vui chơi đi lại. Các công trình đào đường sẽ tạm ngưng thi công và tái lập mặt đường trước ngày 29 tháng 4 đối với những đoạn đường đã hoàn tất thi công.